Liên quan đến vụ việc có người đang lưu trú tại Quảng Trị từng đi trong chuyến bay VN 1574 với một hành khách ở Thừa Thiên Huế mắc COVID-19 đã đánh tráo người để trốn cách ly y tế.
Từ nguồn tin của công an, Trung tâm Y tế huyện Hướng Hóa và người dân đã phát hiện người đàn ông mang tên LTH đi trong chuyến bay VN 1574 không về nơi cách ly mà thay vào đó là một người khác.
Cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Trị đã tìm cách liên lạc, vận động và đến trưa ngày 9 tháng 3, ông này và lái xe mới đến trình diện. Hiện tại thì người này đã được cách ly theo đúng quy định.
Bí thư tỉnh ủy Quảng Trị nêu rõ, nếu như có sự việc đánh tráo người cách ly thì cơ quan chức năng sẽ xử lý theo các quy định của pháp luật.